Đoàn kiểm tra liên ngành Ban chỉ đạo 389 tỉnh Phú Yên đã phát hiện thu giữ gần 80.000 khẩu trang y tế.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn Dược Tâm Hưng sản xuất nhưng chưa đủ điều kiện lưu hành theo quy định.
Tại thời điểm kiểm tra, số lượng khẩu trang y tế thành phẩm bị thu giữ gần 80.000 chiếc loại 3 lớp, 4 lớp.
Được đựng trong thùng giấy. Đại diện công ty này cho biết khẩu trang được sản xuất từ giữa tháng 10 năm 2000.
Bán ra thị trường với giá mỗi cái 500 đồng, phân phối ở các cửa hàng thuốc tây trong tỉnh.
Toàn bộ số khẩu trang trên bị cơ quan chức năng thu giữ. Dây chuyền sản xuất cùng hàng trăm kg nguyên liệu.
Bị niêm phong chờ xử lý theo quy định của pháp luật.